hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Truyền hình Nhân dân do Đài Phát thanh và Truyền hình Thái Bình kỳ này thực hiện.
Sẽ giới thiệu tới quý vị và các bạn nét độc đáo của chùa Keo Thái Bình.
Một ngôi chùa tiêu biểu cho nghệ thuật kiến trúc đỉnh cao thế kỷ 17.
Giao Thủy là vùng đất cửa sông Hồng, là nơi thông thương kinh tế và giao lưu văn hóa.
Trên mảnh đất ấy tương truyền rằng một ngôi chùa tên là Nghiêm Quang Tự.
Đã được thiền sư Dương Không Lộ xây dựng từ năm 1061.
Vì Giao Thủy có tên nôm là Keo nên ngôi chùa này cũng được gọi là chùa Keo.
Năm 1611, nước sông Hồng dâng cao, gây ra trận lụt lớn.
Cuốn theo toàn bộ làng mạc và ngôi chùa mà thiền sư Dương Không Lộ xây dựng năm xưa.
Dân làng Keo phải rời bỏ quê hương, một nửa sang bên tả ngạn sông Hồng lập làng mới.
Nay là làng Dũng Nhuệ, xã Duy Nhất, huyện Vũ Thư, tỉnh Thái Bình.
Một nửa rơi xuống vùng Hành Thiện thuộc xã Xuân Hồng, huyện Xuân Trường, tỉnh Nam Định.
Theo tôi thì chùa cũ trôi giạt chứ phải khẳng định được cái vị trí ở chỗ nào.
Thì căn cứ vào cái văn bia, cái bia của như tiến sĩ Phạm Tráng.
Thì khẳng định rằng này, chùa Keo ở làng Dũng Nhuệ.
Như vậy là nó quanh quẩn ở đâu phía tả ngạn sông Hồng.
Cuộc chuyển cư này không chỉ tạo nên sự biến động lớn về kinh tế xã hội của một vùng hạ lưu sông Hồng.
Mà còn là khởi nguồn cho sự hình thành hai ngôi cổ tự song sinh 400 năm trước.
Để phân biệt, người dân hai vùng gọi chùa Keo Thái Bình là keo thượng, chùa Keo Hành Thiện là keo hạ.
Trong bộ phim này, chúng tôi muốn làm rõ nét độc đáo.
Của chùa Keo Thái Bình, một ngôi chùa tiêu biểu cho nghệ thuật kiến trúc đỉnh cao thế kỷ 17.
Chùa Keo Thái Bình thuộc xã Duy Nhất, huyện Vũ Thư, trước kia ở sát sông.
Nhưng do quá trình bồi đắp và mở rộng, chùa nay nằm ở giữa làng.
Chùa quay mặt về hướng Nam, bao quanh bởi ba chiếc hồ hình chữ nhật.
Người dân làng Keo kể rằng, ngày trước vào mùa lũ, nước dâng khắp vùng Keo.
Nhưng riêng ở chùa hầu như không bị lụt.
Hiện nay kiến trúc chùa Keo Thái Bình còn lại 17 công trình với 128 gian.
Các công trình chính của chùa được sắp xếp theo một đường trục vô hình gọi là đường thần đạo.
Nếu tính Tam Quan Ngoại là điểm đầu và Gác Chuông là điểm cuối thì hai điểm này nằm trên một đường thẳng.
Đây cũng là trung điểm tạo nên.

Nhìn tổng thể, ngôi chùa được thiết kế theo kiểu nội công ngoại quốc và tiền Phật hậu thánh.
Ta có thể bắt gặp lối kiến trúc này ở chùa Láng, chùa Thầy, chùa Bối Khê của Hà Nội.
Nhưng điểm độc đáo của chùa Keo Thái Bình là các tòa nhà được thiết kế theo mô hình hai chữ công.
Lồng trong chữ quốc mà ít chùa có được.
Nguyên tắc kiến trúc này tạo cho chùa Keo Thái Bình.
Sự đang đối trang nghiêm và bề thế nhưng không khô cứng.
Chùa Keo ấy, thì này này đúng là ngoại là quốc nhưng trong là hai chữ công được ngăn ra bởi một cái tòa gọi là tòa Ra Roi.
Thí dụ như này chùa Ông Hộ, thế rồi là ông Muống, rồi là tòa Tam Bảo của như chùa Phật thì nó đã thành một chỗ công.
Bên đây phải sau qua tòa Gia Roi, rồi bắt đầu từ cái tòa Siêu Hương.
Nối với lại như tòa Phục Quốc và tòa Thượng Điện, nó lại thành một cái chữ công thứ hai.
Nên đây là như này, nội nhị công, ngoại quốc, nói như thế thì chuẩn hơn.
Nhìn vào tầm vóc và bề thế của chùa Keo Thái Bình, có thể thấy công sức của những người dựng chùa lớn đến mức nào.
Hai tấm bia đá tại chùa hiện nay còn ghi rất rõ.
Chùa Keo Thái Bình bắt đầu được xây dựng từ năm
Và được làm trong vòng 28 tháng.
Chùa do Cường Dũng Hầu Nguyễn Văn Trụ vẽ kiểu theo phong cách kiến trúc thời Lê. Đặt lại cái chùa Keo này. Và công lao của bà lại.
Tuấn Thọ Hầu Hoàng Nhân Dũng đứng ra đảm nhiệm việc vận động xây chùa.
Đi sâu vào tìm hiểu, có thể thấy kiến trúc chùa Keo phân ra thành nhiều lớp đơn và kép, có sự giãn cách khác nhau.
Thông thường các ngôi chùa Việt có một tam quan.
Nhưng chùa Keo Thái Bình lại có hai tam quan.
Điều này chỉ bắt gặp ở những ngôi chùa mang tính chất tiền Phật hậu thánh hoặc tiền Phật hậu thần.
Lớp cổng đầu tiên, Tam Quan Ngoại hay còn gọi là Nghi Môn Đền.
Được nâng lên thành một ngôi nhà hoàn chỉnh với ba gian hai trái, không có cửa, không có tường.
Còn Tam Quan Nội được thiết kế ba gian như một tòa nhà có cửa.
Có trái mà không có lòng nhà.
Cấu trúc cả trước lẫn sau chỉ có một hàng cột.
Nhìn phía nào cũng chỉ thấy cửa và hiên, thể hiện thuyết sắc sắc không không của đạo Phật.
Đặc biệt, bộ cánh cửa gian giữa tam quan nội khi đóng lại tạo thành một tác phẩm khắc gỗ độc đáo.
Bức phù điêu khắc họa Lưỡng Long Mẫu Tử Chầu Nguyệt.
Với những nét chạm hình rồng và đao mác tua tủa vút lên.
Không chỉ tiêu biểu cho phong cách mỹ thuật thời Lê Trung Hưng.
Mà còn phần nào tái hiện lịch sử đất nước lúc bấy giờ.
Mặc dù có kiến trúc tiền Phật hậu Thánh, nhưng khu thờ Thánh độc lập với khu thờ Phật.
Cho thấy vị trí quan trọng của thiền sư Dương Không Lộ với đời sống tâm linh của người dân trong vùng.
Hai khu này được ngăn cách bởi tòa giá roi.
Theo các nghiên cứu, tòa giá roi chỉ riêng có ở chùa Keo Thái Bình.
Có ý nghĩa và chức năng như một ngôi đình.
Nơi đây đã từng diễn ra những cảnh xử phạt, phân xử kiện tụng của người dân làng Keo ngày trước.
Những con sơn nội, sơn ngoại ở đây cũng rất đặc biệt.
Nó không chỉ có tác dụng đỡ đầu bẩy hay xà.
Mà còn là một tác phẩm nghệ thuật tinh xảo, thể hiện sự lành nghề của những người thợ.
Quay trở lại lịch sử, sau trận lụt tách làng.
Người dân làng Keo đã di cư về bên tả hữu sông Hồng.
Và xây dựng hai ngôi chùa mới, chùa Keo Hành Thiện và chùa Keo Thái Bình.
Xét về mặt lịch sử, kiến trúc và phong cách thờ tự.
Hai ngôi cổ tự tên Keo này có nhiều nét tương đồng mà nhiều người ví von là cặp song sinh.
Tuy nhiên, nếu quan sát kỹ vẫn có thể nhận ra những nét khác biệt giữa hai ngôi chùa.
Mà điểm khác rõ nhất là gác chuông.
Nếu như chùa Keo Hành Thiện, gác chuông được đặt ở phía trước.
Có chức năng tương ứng như tam quan nội.
Thì ở chùa Keo Thái Bình, gác chuông lại là nơi kết thúc của công trình.
Việc đưa gác chuông vào cuối của quần thể.
Dường như có một sự phá quy luật nào đó trong bố cục kiến trúc của chùa.
Gác chuông chùa Keo Thái Bình chú trọng về hệ thống khung, trang trí diềm mái.
Các đầu đao với mảng chạm khắc họa tiết tinh vi, sắc sảo.
Khi gác chuông chùa Keo hành thiện hệ thống trang trí trên vì kèo.
Lại được quan tâm nhiều hơn.
Thêm vào đó, gác chuông chùa Keo Hành Thiện theo kiểu 2 tầng 8 mái.
Như hầu hết các ngôi chùa được xây dựng lúc bấy giờ.
Còn gác chuông chùa Keo Thái Bình gồm 3 tầng 12 mái như một bông sen khổng lồ.
Nên nhìn bề thế và phức tạp hơn, đạt được hiệu quả thẩm mỹ cao.
Gác chuông Chùa Keo được coi là biểu tượng của tỉnh Thái Bình.
Không chỉ thể hiện chiều sâu văn hóa của mảnh đất con người Thái Bình.
Gác chuông còn ẩn chứa trong nó giá trị về nghệ thuật kiến trúc độc đáo, khác biệt.
Một câu hỏi được đặt ra là làm thế nào mà gác chuông nói riêng.
Và các công trình bằng gỗ khác trong chùa nói chung vẫn tồn tại vững chãi.
400 năm qua.
Đi sâu vào nghiên cứu, có thể thấy người xưa đã khéo léo áp dụng cách làm của dân gian trong xây dựng chùa.
Đó là kết nối các công trình chi tiết với nhau bằng hệ thống mộng kèo vô cùng chuẩn xác.
Mộng gỗ là loại ghép nối nhằm truyền lực trực tiếp từ thanh này sang thanh khác.
Không cần qua các vật trung gian.
Mộng này thường dùng để liên kết thanh ngang và thanh xiên.
Hình dáng và kích thước của mộng tùy theo tính toán và cấu tạo cụ thể của kết cấu.
Bằng sự sáng tạo tuyệt vời.
Những người thợ đã liên kết các công trình của chùa Keo mà không cần dùng tới một chiếc đinh nào.
Kỹ thuật đóng mộng còn mang đậm triết lý âm dương khi sử dụng thanh gỗ lồi, tức mộng.
Và thanh gỗ lõm tức lỗ mộng để giữ cho vật dụng được ghép trở nên khăng khít.
Có thể giúp chùa đứng vững kể cả khi có bão lũ.
Hay động đất.
Cây cột chính có đường kính 0,6 m, cao suốt 2 tầng theo kiểu thượng thu hạ thách.
Liên kết với hệ thống cột biên, xà ngang, xà nách, kẻ góc tạo nên khung gánh lực vững chắc.
Mỗi tầng của gác chuông có 4 mái tỏa về 4 hướng, gợi hình ảnh một bông sen thanh thoát.
Mặc dù gác chuông 3 tầng chỉ cao hơn 11 mét, diện tích hơn 70 mét vuông nhưng lại gây được ấn tượng đồ sộ.
Đó là sự đồ sộ của hình khối, sự phong phú hài hòa của nhịp điệu và chi tiết.
Ở hai hàng mái trên, người thợ đã sử dụng một hệ thống chồng đấu chạy suốt theo chiều dài.
Hệ thống dui đặt trên đầu các hàng đấu chồng nhau nhô hẳn ra phía ngoài, tạo thành yếu tố trang trí cho gác chuông.
Điều đặc biệt là hệ thống chồng đấu tiếp dui ở các chuông chùa Keo Thái Bình chưa hề gặp trong kiến trúc gỗ Việt Nam truyền thống.
Sức nặng của giàn mái đã tạo lực trọng trường giữ các mộng gắn chặt với nhau, tạo thế vững chắc cho gác chuông.
Riêng cái hệ thống ghép mộng của cái cụm như thế là đấu cụm đấu vọi của Chùa Keo thì cả nước Việt Nam không hề có một công trình thứ hai.
Bởi vì đây là một chùm mộng và đây là một chùm như các cái cánh đòn dọc và đòn ngang.

Như thế. Bởi vì thế nên là bão.
để ra cố cho như thế mỗi một cụm này sẽ có một hệ thống gấp mộng
bởi vì thế bão cũng không thể liên luyện và bomb đạn không thể xây dựng được
Gác chuông Chùa Keo đã được xác lập kỷ lục là gác chuông bằng gỗ.

Ngoài giá trị về mỹ thuật, gác chuông Chùa Keo còn là nơi thu hút khách tham quan.
và những người làm công tác nghiên cứu lịch sử, văn hóa.
Đúng như tên gọi nơi để treo chuông, gác chuông hiện còn lưu giữ ba quả chuông đồng cổ.
Nặng gần 2 tấn, được đúc vào thế kỷ 17 và 18.
Theo phong tục của làng Keo, mỗi năm chuông chỉ được đánh vào đêm giao thừa và hai lần khai hội.
Chùa Keo Thái Bình mang trong mình những yếu tố điển hình của di sản văn hóa vật thể và phi vật thể.
Đây là địa điểm lý tưởng để du khách thập phương về chiêm bái, trút bỏ mọi gánh nặng lo toan thường nhật.
Hiện nay, việc gìn giữ phát huy những giá trị đặc biệt về kiến trúc.
Luôn được người dân và chính quyền địa phương coi trọng.
Chùa Keo là một cái di tích làm bằng gỗ.
Mà đã làm bằng gỗ thì nó luôn bị.
Tác động bởi môi trường, thời tiết, thời gian.
Chính vì vậy cho nên là trong công tác bảo tồn và giữ gìn cái di tích này.
Thì chúng tôi đặc biệt coi trọng cái công tác kiểm tra.
Khi nó có những cái xuống cấp, nó có cái hỏng để chúng ta thực hiện các cái quy trình.
Trong cái việc tu bổ, chúng ta sửa chữa lại, đảm bảo giữ nguyên hiện trạng và để chống xuống cấp.
Chúng ta đều thấy là cái công trình của chúng ta hiện nay là gần 400 năm rồi.
Nhưng mà những cái nét kiến trúc và tất cả những cái vấn đề mà kết cấu của công trình.
Kể cả gác chuông bằng gỗ như thế, nó vẫn còn như là nguyên vẹn.
Chùa Keo Thái Bình là một bảo tàng nghệ thuật của thế kỷ 17.
Có thể tìm thấy ở đó tư duy về xây dựng, kiến trúc, nghệ thuật, thẩm mỹ tiêu biểu.
Qua di tích Chùa Keo và những hiện vật còn lưu giữ.
Chúng ta có thể hiểu thông điệp mà người xưa gửi gắm đến thế hệ hôm nay và mai sau.
Đó là sự nhắn nhủ của cha ông về nghệ thuật.
Kiến trúc tạo hình, là vẻ đẹp tâm linh Phật giáo trong dòng chảy văn hóa, tín ngưỡng của dân tộc.
Trải qua gần 400 năm, chùa vẫn giữ nguyên kiến trúc độc đáo của mình.
Với những giá trị đó, năm 2012, Chùa Keo Thái Bình được Thủ tướng Chính phủ công nhận là di tích quốc gia đặc biệt.